Theo các chuyên gia, cần đẩy mạnh xuất khẩu chính ngạch thì nông sản mới tránh được chuyện giải cứu.
Muốn vậy, phải có những doanh nghiệp đủ mạnh để việc buôn bán chuyên nghiệp hơn.
Những ngày qua, hàng trăm xe chở mít Thái, thanh long ruột đỏ, dưa hấu bị ùn ứ ở cửa khẩu phải quay đầu bán tháo.
Thực tế, các cuộc giải cứu nông sản hầu như năm nào cũng tái diễn.
Nông sản Việt Nam luôn nằm trong thế bị động so với bên nhập khẩu.
Và liên tục lặp lại điệp khúc rớt giá.
Theo Tổng cục Hải quan, lũy kế 11 tháng năm 2021, xuất khẩu nông sản sang Trung Quốc qua các cửa khẩu biên giới phía Bắc đạt 1,69 tỷ đô, tăng 18,3% so với 11 tháng năm 2020.
Tuy nhiên, ông Vi Công Tường, Phó Cục trưởng Cục Hải quan Lạng Sơn cho biết.
Hiện nay, tỷ lệ xuất khẩu chính ngạch sang Trung Quốc tại cửa khẩu tỉnh Lạng Sơn chỉ chiếm khoảng 30% tổng kim ngạch xuất khẩu nông sản sang Trung Quốc.
Xuất khẩu vẫn chủ yếu đi theo đường tiểu ngạch.
Do việc xuất khẩu tiểu ngạch đã có truyền thống từ trước đến nay. Hơn nữa, Trung Quốc áp dụng chính sách miễn thuế nhập khẩu.
Miễn thuế VAT đối với cư dân biên giới khi nhập khẩu nông sản từ Việt Nam với mức 8.000 nhân dân tệ một người một ngày.
Do đó, các doanh nghiệp không mặn mà với việc xuất khẩu chính ngạch, ông Vi Công Tường nói.
Theo vị lãnh đạo này, việc buôn bán tiểu ngạch vẫn chiếm vai trò chủ đạo trong xuất khẩu nông sản sang Trung Quốc.
Do đó, tình trạng ùn ắc hàng hóa mỗi mùa thu hoạch.
Hay khi Trung Quốc có chính sách bất thường sẽ lại xảy ra.
Bà Ngô Tường Vi, phó giám đốc công ty xuất nhập khẩu trái cây Tránh thừa nhận.
Hiện nay có rất ít công ty trái cây chính ngạch sang Trung Quốc do chi phí xuất chính ngạch đội lên quá cao.
Xuất khẩu tiểu ngạch vẫn có lợi nhuận và họ không dám mạo hiểm thêm.
Bà Vi cho rằng cách thức bền vững nhất vẫn là xuất khẩu theo con đường chính ngạch và tìm kiếm đường vào các siêu thị lớn của nước bạn.
Nếu như doanh nghiệp vẫn theo cách thức, tư duy bán hàng cũ.
Thì việc xuất khẩu sang Trung Quốc thời gian tới sẽ gặp rất nhiều rủi ro.
Trong khi đó, ông Trần Thanh Hải, Phó Cục trưởng Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương cho rằng.
Do Trung Quốc mới chỉ chính thức cho phép nhập khẩu chính ngạch 9 loại trái cây của Việt Nam.
Đó là xoài, mít, thanh long, chuối, chôm chôm, vải, nhãn, dưa hấu và măng cụt.
Còn những loại không có tên trong danh mục này đều phải đi qua con đường biên mậu.
Trong đó có những loại trái cây vào Việt Nam rất dồi dào như sầu riêng, vú sữa, bưởi.
Chanh leo, na, roi, bơ, dừa và khoai lang, vân vân.
Đi chính ngạch liệu có dễ?
Ông Hải lấy ví dụ mặt hàng nông sản khác là gạo.
Theo Nghị định 107/2018 NĐ-CP, chỉ những thương nhân đáp ứng đủ điều kiện mới được quyền kinh doanh xuất khẩu gạo.
Nhưng cho đến nay mới chỉ gần 200 thương nhân đủ điều kiện nói trên.
Do vậy, để xuất khẩu chính ngạch các thương nhân phải là doanh nghiệp quy mô trung bình trở lên.
Có bộ máy kinh doanh đủ trình độ để giao dịch, tìm kiếm khách hàng.
Ký kết hợp đồng.
Tương tự, ông Hải cho biết xuất khẩu thủy sản dù không có hạn chế.
Nhưng thông thường cũng phải là những doanh nghiệp có quy mô đủ lớn mới có thể tham gia.
Những đơn vị này sẽ chỉ thực hiện giao hàng khi đã có hợp đồng, người mua rõ ràng.
Do đó, theo Phó Cục trưởng Cục xuất nhập khẩu.
Một mặt cần vận động, tập huấn cho người nông dân, thương lái thiết lập quan hệ khách hàng.
Lâu dài với đối tác bên kia biên giới.
Mặt khác, cần có những doanh nghiệp lớn.
Đủ mạnh, có thể đứng ra đặt hàng nông dân sản xuất, sau đó bao tiêu sản phẩm.
Những doanh nghiệp này sẽ hướng dẫn nông dân sản xuất theo quy trình mới.
Phù hợp với nhu cầu khách hàng, áp dụng truy xuất nguồn gốc.
Sử dụng chỉ dẫn địa lý, xây dựng thương hiệu.
Đồng thời, những doanh nghiệp đó sẽ có đủ năng lực để ký kết hợp đồng.
Với các doanh nghiệp phân phối ở bên kia biên giới.
Sử dụng phương thức vận chuyển quy mô lớn như đường biển, đường sắt để tối ưu chi phí.
Nông dân không phải vừa lo sản xuất, vừa lo bán hàng.
Doanh nghiệp cũng có thể đưa hoạt động xuất khẩu trái cây vào nề nếp.
Theo ông Hải, hiện nay những doanh nghiệp như vậy chưa nhiều.
Trong khi chờ đợi các doanh nghiệp xuất khẩu trái cây lớn thêm và nhiều lên.
Rất cần vai trò của chính quyền địa phương trong việc hỗ trợ nông dân và thương lái.
Bài học tiêu thụ vải của Bắc Giang, Hải Dương, xoài nhãn của Sơn La.
Là những minh chứng rất rõ một khi chính quyền vào cuộc.
Đồng hành cùng nông dân thì việc tiêu thụ nông sản.
Không phải là quá khó khăn.
Ngoài ra, ông Hải cho rằng việc cấp bách là đẩy mạnh đàm phán với Trung Quốc.
Để mở rộng danh sách trái cây được nhập khẩu ngoài 9 loại.
Nếu không thì vú sữa, sầu riêng, bưởi, chanh leo, na, bơ, dừa, khoai lang.
Vẫn mãi chỉ đi qua cửa khẩu phụ.
Đặc biệt, cần phải giảm tải cho cửa khẩu bằng việc xây dựng.
Hệ thống trung tâm logistics lùi vào trong nội địa.
Các trung tâm logistics này không chỉ có kho mát, kho lạnh để bảo quản.
Sơ chế nông sản trước khi xuất khẩu.
Mà còn là địa điểm kiểm tra thông quan hàng hóa.
Hàng sau khi thông quan chỉ việc niêm phong, đưa lên cửa khẩu để xuất qua biên giới.
Giảm bớt thời gian quy trình làm thủ tục thông quan tại cửa khẩu.